Hội đồng tư vấn cải cách hành chính của Thủ tướng vừa họp triển khai nhiệm vụ trong năm 2019.
Trong đó yêu cầu các bộ ngành đã hứa giải quyết cho doanh nghiệp thì phải thực hiện vì thời gian với doanh nghiệp là tiền bạc.
Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính yêu cầu các bộ ngành cần phải tập trung vào cải cách về thời gian.
Ứng dụng công nghệ thông tin vào cải cách thủ tục hành chính, tăng cường đối thoại chính sách với doanh nghiệp.
Với địa phương để tháo gỡ những vướng mắc khó khăn.
Thứ nhất là cải tiến về cái công nghệ. Cái hai nữa là phải chỉ đạo sâu sát hơn đến doanh nghiệp và doanh nghiệp hiểu được. Cải cách thủ tục hành chính cần tập trung nghiên cứu, đề xuất các sáng kiến về cải cách cơ chế, chính sách, đặc biệt là những vướng mắc liên quan trực tiếp tới hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp như.
Đầu tư, đất đai, hải quan, kiểm tra quản lý chuyên ngành, v v.
Không để thực trạng tồn tại nhiều năm, nói tháo gỡ mà 2-3 năm vẫn dậm chân tại chỗ.
Trong khi thời gian của doanh nghiệp là tiền bạc.
Có những sáng kiến về dự án nông nghiệp lớn, chúng ta muốn hình thành những cái chuỗi giá trị.
Và rất nhiều nhà đầu tư thì đang rất mong muốn đầu tư vào nông nghiệp với cái chất lượng cao.
Nhưng mà với cái sở hữu đất đai một cách manh mún và tích tụ rất là khó khăn.
Thì nó sẽ không tạo điều kiện cho những.
Dự án lớn đó có thể đi vào sản xuất và không nâng cao được cái năng lực cạnh tranh của nền nông nghiệp Việt Nam.
Bên cạnh đó, Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính cho rằng.
Phải đẩy mạnh hoạt động đánh giá độc lập về thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Tại các bộ ngành và địa phương, đó là căn cứ soi chiếu hoạt động cải cách có thực chất hay không.
Bao giờ lãnh đạo tỉnh cũng bảo thảo bảo chúng tôi vẫn thường làm thực thi rất là tốt.
Nhưng mà nếu như dữ liệu điều tra doanh nghiệp cho thấy rằng.
À, lĩnh vực này anh chưa tốt.
Lĩnh vực này so với địa phương khác còn kém hơn.
Hai lĩnh vực này đang chuyển động chưa thuận lợi.
Thì những thông tin như vậy là có thể giúp lãnh đạo chính quyền địa phương tạo ra áp lực.
Tạo ra sức ép để thúc đẩy quá trình cải cách.
Trong thời gian tới, hoạt động đối thoại giữa Hội đồng tư vấn với các bộ ngành.
Sẽ được tăng cường để kịp thời tháo gỡ vướng mắc trong thực hiện chính sách pháp luật.
Tạo môi trường kinh doanh bình đẳng, lành mạnh.
Thúc đẩy phát triển kinh tế, nhất là khu vực kinh tế tư nhân.